Vâng, bảng nhiệt độ cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là thông tin mới nhất về cơn bão số 8.
Vào hồi 4 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 270 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 120 km một giờ.
Giật cấp 14, bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km.
Đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng suy yếu dần về cường độ.
Đến 4 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 11, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 16 đến 22 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 117,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh.
Sóng lớn và lốc xoáy. Trong 24 giờ đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.